Diện cho ý chí và nguyện vọng của nhân dân. Để việc bỏ phiếu diễn ra an toàn, thuận lợi, lực lượng công an đã tập trung triển khai phương án bảo đảm an ninh trật tự tại.
Cả các điểm bầu cử trên cả nước. Phản ánh của nhóm phóng viên INTV trong sáng nay. Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an đã triển khai 100% lực lượng để đảm bảo an ninh, an toàn trong ngày diễn ra bầu cử, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân nêu cao tinh thần phòng chống dịch bệnh COVID-19. Tại các tuyến đường ra vào điểm bầu cử, lực lượng cảnh sát giao thông chốt chặn để điều tiết, phân luồng, hướng dẫn người dân để hạn chế tình trạng ùn tắc giao thông. Các đơn vị thuộc cơ quan Bộ Công an đã thành lập 83 tổ bầu cử với 83 khu vực bỏ phiếu trải dài trên khắp cả nước.
Tổ bầu cử cũng đã chuẩn bị kỹ lưỡng, phân công nhiệm vụ, có kế hoạch cụ thể để đảm bảo ngày bầu cử diễn ra đúng tiến độ, khẩn trương với yêu cầu phòng chống dịch cao nhất.
Ngay sau khi được thành lập, tổ bầu cử đã khẩn trương ban hành kế hoạch, xác định rõ từng nhiệm vụ, thời gian hoàn thành và phân công trách nhiệm cụ thể cho từng thành viên để triển khai thực hiện các nhiệm vụ của tổ bầu cử.
Theo đúng quy định của pháp luật, triển khai thực hiện chỉ đạo hướng dẫn của Ủy ban bầu cử các cấp và sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Trọng tâm là phối hợp với các đơn vị lập và niêm yết danh sách cử tri, niêm yết danh sách và tóm tắt tiểu sử của các ứng cử viên đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp và triển khai trang hoàng địa điểm bỏ phiếu theo đúng quy định.
Tổ chức các hoạt động thông tin tuyên truyền về bầu cử, phối hợp với các đơn vị chức năng lên các phương án thực hiện các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn và đặc biệt là thực hiện tốt nghiêm các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại tỉnh Cà Mau, nơi cực Nam Tổ quốc, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ tại tất cả các điểm bầu cử.
Và khu du lịch Mũi Cà Mau, nơi diễn ra cầu truyền hình trực tiếp. Tại tất cả các điểm bầu cử, lực lượng công an tỉnh Cà Mau đều phân công lực lượng bảo vệ. Ngoài ra, nhiều tổ công tác thường xuyên tuần tra kiểm soát, đảm bảo tình hình trật tự an toàn xã hội, trật tự an toàn giao thông, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân đi tham gia thực hiện quyền lợi và nghĩa vụ của mình, lựa chọn những cán bộ có đức, có tài bầu vào đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Theo kế hoạch, Ban Chỉ huy Công an thành phố Huế huy động 100% cán bộ chiến sĩ của đơn vị đồng loạt triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, ngăn chặn âm mưu chống phá hoạt động bầu cử của các thế lực thù địch.
Các hoạt động gây rối, mất an ninh trật tự, không để xảy ra cháy nổ, giải tờ rơi, khẩu hiệu phản động, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các hoạt động bầu cử.
Đơn vị vừa triển khai đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm bầu cử, vừa tổ chức tuần tra kiểm soát, mật phục, kịp thời phát hiện ngăn chặn từ xa các loại tội phạm hình sự, ma túy, đặc biệt là số đối tượng manh động quá khích, không để xảy ra trọng án, trộm cắp, cướp giật, nhất là tại các khu vực diễn ra bỏ phiếu.
Với mục tiêu bảo đảm tuyệt đối an toàn về an ninh trật tự trong thời gian diễn ra bầu cử, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai các phương án, nhiệm vụ cụ thể, nắm chắc tình hình địa bàn, chủ động trước mọi tình huống, góp phần làm nên thành công cuộc bầu cử trong ngày hôm nay. Ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Vĩnh Yên.
Tại điểm bỏ phiếu thuộc xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, các cử tri được đo thân nhiệt, hướng dẫn sắp xếp bỏ phiếu theo từng giờ để tránh tụ tập đông người.
Lực lượng công an luôn sẵn sàng đảm bảo an ninh trật tự tại các tổ bỏ phiếu và các khu dân cư đang thực hiện cách ly. Thực hiện đúng cái.
Trong sáng nay, tòa này nhận lệnh phong tỏa nên lực lượng công an đã đồng hành cùng ban bầu cử của phường tổ chức mang hòm phiếu đến từng nhà để người dân thực hiện quyền bầu cử.
Trong không khí tưng bừng của cử tri cả nước đi bầu cử, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang vẫn căng mình vừa chống dịch, vừa bảo đảm an toàn cuộc bầu cử, đồng thời vẫn hoàn thành nghĩa vụ bầu cử của mình.
Dịp bầu cử năm nay diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp. Để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Trong quá trình bầu cử, Công an tỉnh Bắc Giang đã bố trí buồng áp lực âm để khử khuẩn, thực hiện giãn cách và đo nhiệt độ cho tất cả các cán bộ chiến sĩ đến bỏ phiếu.
Bên cạnh đó, Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh đã có nhiều biện pháp để các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh vừa thực hiện nghĩa vụ công dân của mình, vừa bảo đảm nhiệm vụ an ninh, an toàn cho bầu cử.
Chúng tôi đã có phương án rất cụ thể, tính toán bố trí các ca kíp, cái thời gian theo từng đơn vị.
Đối với các đồng chí trực thực hiện nhiệm vụ bảo đảm bảo an ninh trật tự thì sẽ bố trí để các đồng chí thực hiện thời gian thật hợp lý để vừa đảm bảo nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, điểm bỏ phiếu, đồng thời cũng thực hiện luôn cái nhiệm vụ của người cử tri.
Có mặt tại khu cách ly tập trung tại trường tiểu học Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh cùng các lực lượng khác vẫn đang miệt mài làm nhiệm vụ bảo vệ an toàn khu cách ly.
Để bảo đảm tiến độ bầu cử, tổ bầu cử của phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang đã bố trí hòm phiếu phụ lưu động để các lực lượng làm nhiệm vụ và những người trong khu vực cách ly được bảo đảm quyền công dân của mình. Đến nay.

Ông Đinh Trọng Bính năm nay 85 tuổi, 65 năm tuổi Đảng, xúc động trong khoảnh khắc đi bỏ phiếu trong kỳ bầu cử hết sức đặc biệt này, vì trong lần bầu cử này, khu phố của ông đang thực hiện cách ly phòng chống dịch. Trong các cái kỳ bầu cử nó qua nhiều thời kỳ lắm, có cái thời kỳ còn kháng chiến thì sau đó thì hòa bình, rồi thời bao cấp, rồi thì đến cái mở cửa, tất cả những cái thời gian đấy đều đi bầu cả. Và mỗi thời gian có những cái đặc điểm khác nhau. Hôm nay đặc biệt nó lại là Covid, cho nên là thôi vận động như này toàn dân đi bầu mà vẫn làm được đến tận thôn xóm thế này thì tôi thấy phấn khởi. Có thể nói, cùng với sự nỗ lực của toàn Đảng, toàn dân, của các cấp, các ngành, thì lực lượng công an tỉnh Bắc Giang cũng vinh dự khi là một trong những lực lượng tuyến đầu góp một phần công sức của mình để làm nên một kỳ bầu cử thành công.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo bản tin trưa nay của Bộ Y tế, tính từ 6 h đến 12 h ngày 23 tháng 5.
Việt Nam ghi nhận 22 ca mắc mới từ bệnh nhân số 5120 đến bệnh nhân số 5.
Toàn bộ là các ca mắc ghi nhận trong nước.
Bao gồm tại Bắc Giang 11 ca, Hải Dương 3 ca, Đà Nẵng 1 ca và Bệnh viện K cơ sở Tân Triều 7 ca.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Tuấn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Lập, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội giết người.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hải Nam, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hứa Minh Tăng, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.